Những ngày gần đây, tranh thủ thời tiết nắng giáo, ngư dân vùng biển xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã ra khơi đánh bắt đầu năm.
Những chiếc thuyền nan trở về mang đầy ắp cá hố, cá trích càng làm cho không khí nơi đây thêm rộn rã, tươi vui.
Chỉ sau một đêm đánh bắt, các khoang thuyền của ngư dân Phạm Văn Mưu ở xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đều đầy ắp những con cá hố tươi nguyên óng ánh.
Với giá bán hiện tại từ 35 đến 40 nghìn đồng một kg, ông Mưu kiếm được tiền triệu cho mỗi ngày dòng thuyền ra khơi.
Theo các ngư dân ngư trường, cá hố cá trích chỉ ở cách bờ khoảng 5 đến 6 hải lý nên mỗi lần ra khơi đánh bắt chỉ cần 2 đến 3 lao động.
Mỗi ngày đi được hai chuyến, sáng sớm và chiều tối. Mỗi chuyến chỉ đi mất 4 đến 5 tiếng đồng hồ là có thể đánh bắt được hàng tạ cá hố và cá trích.
Nên ngư dân ai cũng vui mừng phấn khởi.

các ngư dân ngư trường đều đầy áp những con cá hố cá trích chỉ ở cách bờ khoảng năm đến sáu hải lý nên mỗi lần ra khơi đánh bắt chỉ cần hai lao động